Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày gần đây, do không khí lạnh hoạt động rất yếu.
Nên nhiệt độ ở các tỉnh thành miền Bắc nước ta ở mức cao hơn.
So với cùng thời kỳ này hàng năm.
Cụ thể tại đây, trong đêm nay và ngày mai chỉ có mưa nhỏ vài nơi với lượng không đáng kể.
Chỉ riêng các tỉnh miền núi do chịu ảnh hưởng của hội tụ gió nên mưa rông ở diện giải rác.
Còn về nhiệt độ, tại Bắc Bộ, nhiệt độ vẫn giao động từ 18 đến 28 độ.
Các tỉnh duyên hải miền Trung thời tiết vẫn ổn định.
Do không khí lạnh hoạt động yếu và nhiễu động trong đới gió đông trên cao cũng không xuất hiện.
Nên dọc theo các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An trở vào cho đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Phổ biến ít mưa.
Có chăng chỉ xuất hiện những cơn mưa rào cục bộ về chiều tối với lượng không nhiều ở khu vực Trung Trung Bộ.
Tại các tỉnh phía Bắc như Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Về đêm và sáng trời xe lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 19 đến 22 độ.
Càng về sâu phía Nam nhiệt độ càng tăng dần.
Khu vực Trung và Nam Trung Bộ nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 27 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên đã bước vào mùa khô nên mưa cũng giảm nhanh.
Trong đêm nay và ngày mai, cả hai khu vực phổ biến ít mưa, ban ngày có nắng.
Với mức nhiệt trưa chiều tại Tây Nguyên giao động từ 28 đến 31 độ.
Còn tại Nam Bộ từ 30 đến 33 độ.
Riêng các tỉnh miền Đông Nam Bộ có cường độ nắng khá mạnh khi mức nhiệt cao nhất.
Có thể đạt ngưỡng 34 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa vẫn chỉ có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông nam dưới cấp 4, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Trong khi đó, tại quần đảo Trường Sa phổ biến có gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Và có mưa rông rải rác. Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Với nhiệt độ giao động trong khoảng 25 ba mươi một độ.
Khu vực Hà Nội đêm và sáng sớm có sương mù và có nơi có mưa nhỏ.
Gió nhẹ, đêm về sáng trời lạnh với nhiệt độ từ 20 đến 28 độ.